Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tiền Giang vừa ra quyết định giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với hai đối tượng để điều tra về hành vi giết người.
Cụ thể tại thị xã Gò Công, do có mâu thuẫn từ trước với Nguyễn Duy Bình sinh năm 1980, ngày 6 tháng 11, ông Nguyễn Tuấn Cảnh là người sống chung như vợ chồng với cô ruột của Bình.
Mang theo ống tuyếp sắt đến nơi ở của Bình, leo rào vào nhà đánh Bình gây thương tích. Sau đó Bình lấy dao trong nhà đâm ông Cảnh tử vong.
Trong đêm ngày 6 tháng 11 trên địa bàn huyện Gò Công Đông, sau khi nhậu xong thì đối tượng Nguyễn Văn Hữu sinh năm 1995 đến nhà cậu họ là ông Phạm Văn Đúng thì xảy ra mâu thuẫn dẫn đến đánh nhau.
Hữu đã sử dụng kéo đâm ông Đúng trọng thương và tử vong trên đường đưa đến bệnh viện. Cả hai đối tượng gây án Nguyễn Duy Bình và Nguyễn Văn Hữu đều được công an địa phương bắt giữ cùng tang vật.
Công Thêm trú tại tỉnh Nghệ An. Ngày 22 tháng 9 năm 2023, Phòng Cảnh sát Hình sự đã triển khai 10 tổ công tác ở nhiều tỉnh thành trên cả nước, triệu tập và bắt giữ thêm 20 đối tượng, khám xét khẩn cấp 4 cơ sở sản xuất giấy tờ giả.
Đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh đã khởi tố 23 bị can về tội làm giả, sử dụng con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức, tạm giữ 23 xe ô tô, 40 điện thoại di động, 239 triệu đồng và hàng trăm con dấu giả, phôi bằng lái xe, căn cước công dân, giấy đăng ký đã làm giả, cùng nhiều nguyên liệu để sản xuất giấy tờ giả.
Công ty cổ phần đầu tư Phúc Thành Hưng, doanh nghiệp dự án cao tốc Diễn Châu Bãi Vọt đã có thông tin chính thức liên quan đến vụ tai nạn lao động khiến hai công nhân tử vong một ngày trước.
Cụ thể, vụ tai nạn xảy ra vào lúc 9 giờ 30 phút sáng ngày 8 tháng 11 khi hai công nhân của nhà thầu công ty trách nhiệm hữu hạn Đại Hiệp trong quá trình tháo dỡ ván khuôn tường thân đã bị tấm bê tông đè lên người.
Mặc dù được đưa đi cấp cứu kịp thời nhưng vết thương quá nặng, cả hai nạn nhân đã tử vong.
Nhà thầu thi công đã thông báo sự việc đến công an huyện Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An để xuống hiện trường làm rõ vụ việc.
Bước đầu nguyên nhân được xác định là do thời gian qua, thời tiết mưa kéo dài dẫn đến nền đất xung quanh chân tường bị bão hòa dẫn đến sự cố.
Liên quan đến vụ việc này, lãnh đạo Ban Quản lý Dự án 6 thuộc Bộ Giao thông Vận tải cho biết.
Sau khi sự việc, đơn vị đã yêu cầu doanh nghiệp dự án, nhà đầu tư báo cáo về Bộ Giao thông Vận tải về sự việc.
Đồng thời, phía đơn vị này sẽ tổ chức một đoàn kiểm tra an toàn lao động trên tuyến cao tốc trong ngày 9 tháng 11.
Thưa quý vị, Tập đoàn Điện lực Việt Nam cho biết đã có quyết định về việc điều chỉnh giá bán lẻ điện bình quân tăng thêm 4,5% kể từ ngày hôm nay 9 tháng 11.
Theo đó, giá điện bán lẻ bình quân tăng thêm hơn 86,416 đồng một kWh từ 1.920 đồng một kWh lên 2.006 đồng một kWh, chưa bao gồm thuế giá trị gia tăng.
Với lần tăng giá điện này, cộng với mức tăng giá hơn 55,9 đồng một kWh, tăng 3% của ngày 4 tháng 5 năm 2000.
Giá điện bán lẻ đã tăng thêm hơn 142,35 đồng một kW từ đầu năm.
Theo quyết định này, mức giá bán lẻ điện sinh hoạt áp dụng cho 6 bậc cũng thay đổi.
Cụ thể, bậc 1 cho kW.
Từ 0 cho đến 50 là 1.806 đồng một kwh.
Bậc 2 cho kwh từ 51 đến 100 là 1.866 đồng một kwh.
Bậc 3 cho kWh từ 101 đến 200 là 2.167 đồng một kWh.
Bậc 4 cho kwh từ 201 đến 300 là 2.729 đồng một kwh.
Bậc 5 cho kwh từ 301 đến 400 là 3.000.
Năm mươi đồng một kwh. Bậc 6 cho kwh từ 401 trở lên là 3.151 đồng một kwh.
Đại diện EVN cũng cho biết mức giá bán lẻ điện mới áp dụng cho các ngành sản xuất cũng có sự điều chỉnh.
Cụ thể, giá bán lẻ điện cho cấp điện áp 11 kV giờ bình thường là 1.649 đồng một kWh.
Mức giá áp dụng cho giờ thấp điểm là 1.044 đồng một kwh.
Giá cho giờ cao điểm là 2.973 đồng một kwh.
Giá bán lẻ điện cho kinh doanh áp dụng cho cấp điện áp 22 kV trở lên, giờ bình thường là 2.830 đồng một kWh.
Mức giá giờ thấp điểm và cao điểm áp dụng lần lượt là 1.666 đồng một kWh và 4.736 đồng một kWh.
Công an thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh vẫn đang lấy lời khai.
Điều tra làm rõ vụ việc án mạng.
Xảy ra tại địa bàn của phường Hiệp Bình Chánh.
Trước đó, rạng sáng ngày 8 tháng 11, người dân trong hẻm 7 đường 40 Hiệp Bình, thành phố Thủ Đức đang ngủ thì nghe tiếng la hét.
Khi người dân mở cửa kiểm tra thì phát hiện một người đã tử vong với nhiều vết thương ở bụng do vật nhọn gây ra.
Danh tính nạn nhân được xác định là người đàn ông 33 tuổi, quê Hải Phòng, ở trọ tại khu vực đường Hiệp Bình.
Vụ việc sau đó được Công an phường Hiệp Bình Chánh phối hợp cùng Công an thành phố Thủ Đức khám nghiệm hiện trường, truy xét người liên quan.
Công an tp Thủ Đức đã nhanh chóng bắt giữ nghi phạm là một người đàn ông 40 tuổi, quê Hải Phòng, ở trọ gần hiện trường án mạng.
Công an cũng thu giữ một số vật dụng liên quan để phục vụ công tác điều tra.
Theo xác minh, nghi phạm và nạn nhân là bạn đồng hương.
Trước khi xảy ra án mạng, cả hai có mâu thuẫn trong lúc ăn nhậu và sau đó xảy ra vụ việc.
Liên quan đến đoạn clip ghi lại cảnh một nhóm ẩu đả một số người mặc đồng phục thanh niên xung phong là nhân viên của phà Cát Lái.
Ngày 8 tháng 11.
Xí nghiệp quản lý phà Thanh niên Xung Phong, đơn vị quản lý phà Cát Lái xác nhận có xảy ra vụ việc hai người đàn ông chửi bới, tấn công nhân viên phà gây bức xúc dư luận.
Cụ thể, đoạn clip ghi lại cảnh người đàn ông ngồi trên xe máy phía sau chở thùng hàng lớn.
Người còn lại tiến tới đẩy thanh gác soát vé để xe máy chạy qua nhưng bất thành.
Chưa dừng lại, hai người đàn ông này tiếp tục dựng xe máy rồi áp sát, dùng tay, ghế đánh vào lưng, đầu của một số nam nhân viên soát vé.
Đoạn clip sau khi được lan truyền trên mạng.
Đã gây bất bình trong dư luận.
Qua xác minh, bước đầu xác định vụ việc xảy ra chiều 4 tháng 11.
Đại diện phà Cát Lái cũng cho biết, nguyên nhân dẫn đến vụ đánh nhau là do hai người đàn ông đi xe máy đã lưu thông ngược chiều.
Chạy vào làn đường dành cho xe qua phà từ phía thành phố Hồ Chí Minh về Đồng Nai để lên phà, nhưng bị nhân viên phà chặn lại.
Sau đó, hai người đàn ông nói trên đã lớn tiếng cự cãi, lao vào tấn công nhân viên phà.
Ngay khi sự việc xảy ra, xí nghiệp quản lý phà Thanh niên Xung Phong đã báo cho công an xã Phú Hữu, huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai để hỗ trợ giải quyết.
Xác định tệ nạn ma túy, cờ bạc là nguồn gốc phát sinh nhiều loại tội phạm khác.
Thời gian qua, Công an huyện Đức Hòa, tỉnh Long An đã tấn công mạnh mẽ vào các loại tội phạm này, góp phần đảm bảo an ninh trật tự ở địa phương.
Công an huyện Đức Hòa, tỉnh Long An đã bắt quả tang các đối tượng đang sử dụng ma túy.
Trong cơ sở karaoke Sting ở xã Mỹ Hạnh Bắc.
Đây chỉ là một trong nhiều vụ các đối tượng sử dụng ma túy trong các cơ sở kinh doanh karaoke trên địa bàn mà công an huyện triệt xóa trong thời gian qua.
Chỉ tính riêng 3 vụ gần đây nhất, công an huyện đã bắt khởi tố 33 đối tượng về hành vi mua bán, tàng trữ, tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Thì thời gian qua là công an Đức Hòa đã xác lập, xây dựng kế hoạch để là triệt xóa nhiều cái tụ điểm.
Cũng như là sự kết hợp giữa.

công an huyện đức hòa đã xác lập xây dựng kế hoạch để triệt xóa nhiều tổ điểm
Để các đối tượng sử dụng trái phép ma túy trong cơ sở đã bị công an huyện đề nghị tạm thời đình chỉ.
Đây là một động thái kiên quyết của cơ quan chức năng để răng đe nâng cao ý thức của các chủ cơ sở kinh doanh có điều kiện.
Phải quản lý cơ sở của mình chặt chẽ hơn.
Từ đầu năm 2023 đến nay, Công an huyện Đức Hòa đã triệt xóa 31 vụ, khởi tố 65 đối tượng.
Có hành vi tàng trữ, mua bán và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Công an huyện Đức Hòa trong thời gian qua cũng đã triệt xóa.
Những tụ điểm tệ nạn xã hội trên địa bàn của huyện cũng yên tâm.
Để cho cô bác cũng không lo lắng về con em mình vướng vào con đường ma túy nữa.
Thời gian trước, khi tệ nạn cờ bạc trá hình nút bóng trong các cơ sở game bắn cá.
Có dấu hiệu bùng phát trên địa bàn. Công an huyện đã lập tức xây dựng kế hoạch đấu tranh.
Các tụ điểm kinh doanh game bắn cá trá hình để cờ bạc đã bị công an huyện triệt xóa dứt điểm.
Trước năm 2023 là chúng tôi là tháng 12.
Chúng tôi đã triệt xóa nhiều tụ điểm, khởi tố nhiều đối tượng.
Và đến hiện nay thì trên địa bàn Đức Hòa không còn một tụ điểm là game bắn cá hoạt động.
Từ đó là nhân dân cũng rất là an tâm để mà thực hiện tốt các cái chủ trương chính sách.
Của Đảng, pháp luật của nhà nước, nhất là về cái tình hình an ninh trật tự địa phương.
Để góp phần cho nhân dân an tâm sản xuất.
Bên cạnh đẩy mạnh tấn công triệt xóa, công an các xã thị trấn trên địa bàn huyện.
Luôn chú trọng tuyên truyền vận động để người dân nâng cao ý thức cảnh giác.
Quan tâm quản lý giáo dục con em mình trong gia đình, không tham gia vào các loại tệ nạn.
Đây chính là một trong những giải pháp căn cơ để góp phần giữ vững tình hình an ninh trật tự.
Ở địa bàn huyện, tạo môi trường thuận lợi cho công cuộc phát triển kinh tế xã hội ở địa phương.
Sau gần một tháng trễ hẹn trả tiền cho phụ huynh.
APEC Leader đề xuất lộ trình trả nợ.
Đến cuối năm 2025, kéo dài hơn một năm rưỡi so với cam kết trước đó.
Lộ trình trả nợ mới mà đơn vị này đưa ra là thanh toán 5% tiền nợ mỗi lần.
Vào ngày 31 tháng 12 và ngày 28 tháng 4 năm 2024.
Từ tháng 7 năm 2024 mỗi tháng, Apax Leaders sẽ trả 5% số tiền còn lại cho đến khi hết nợ.
Tiền được chuyển muộn nhất vào ngày 30 hàng tháng.
Với những phụ huynh có nhu cầu cho con học tiếp.
Đơn vị này sẽ gấp rút mở cửa lại các trung tâm để phục vụ.
Như vậy, theo lộ trình này, đến hết tháng 12 năm 2025.
Phụ huynh mới nhận đủ 100% tiền nợ học phí từ Apax Leaders thay vì tháng 4 năm 2024 như lời hứa ban đầu.
Đồng thời, Apax Leaders cũng đã gửi thông báo xin lỗi những phụ huynh chưa nhận được tiền hoàn học phí.
Phía Apax Leaders nhìn nhận cam kết trả nợ trước đó được đưa ra gấp rút, không lường hết các yếu tố khó khăn.
Ủy ban nhân dân thành phố Thủ Đức vừa ban hành công văn.
Chấn chỉnh vệ sinh an toàn thực phẩm tại các bếp ăn tập thể, căng tin và dịch vụ ăn uống.
Trong trường học.
Trong đó, đối tượng kiểm tra gồm bếp ăn tập thể, căng tin, dịch vụ ăn uống trong trường học.
Cơ sở sản xuất, chế biến, kinh doanh nguyên liệu, phụ gia, bao bì, cơ sở không đảm bảo an toàn thực phẩm.
Bị đăng tải trên các phương tiện thông tin đại chúng, cơ sở có đơn phản ánh khiếu nại về an toàn thực phẩm.
Theo kế hoạch, công tác kiểm tra được thực hiện từ ngày 1 đến 30 tháng 11.
Sau thời gian nói trên, địa phương tiếp tục các kế hoạch kiểm tra liên ngành, chuyên ngành phù hợp với từng thời điểm.
Các nội dung kiểm tra gồm quy trình chế biến thực phẩm, giấy chứng nhận đăng ký kinh doanh.
Giấy chứng nhận cơ sở đủ điều kiện an toàn thực phẩm.
Đối với những cơ sở thuộc diện phải có giấy chứng nhận cơ sở đủ điều kiện an toàn thực phẩm.
Hợp đồng mua bán, hóa đơn chứng từ mua vào, hồ sơ công bố, tự công bố sản phẩm.
Giấy tờ liên quan đến nguyên liệu, thực phẩm, phụ gia thực phẩm.
Đặc biệt, đoàn sẽ kiểm tra chất lượng dinh dưỡng bữa ăn cho học sinh.
Bảy bị can trong vụ án xảy ra tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB.
Tập đoàn Vạn Thịnh Phát và các đơn vị có liên quan đã bị cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Ra quyết định truy nã, đề nghị các bị can tự giác ra đầu thú để hưởng chính sách khoan hồng của pháp luật.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng, kinh tế, buôn lậu đang điều tra vụ án tham ô tài sản.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản, rửa tiền, lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng, hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng.
Thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB.
Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp và các đơn vị liên quan.
Ngày 25 tháng 10, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam đối với 7 bị can, nhưng các bị can đã bỏ trốn hoặc không biết rõ bị can đang ở đâu.
Bảy đối tượng bao gồm hai cựu chủ tịch Hội đồng Quản trị SCB Nguyễn Thị Thu Sương và Đinh Văn Thành.
Chiêm Minh Dũng, cựu Phó Tổng Giám đốc SCB, 4 thành viên Hội đồng Quản trị SCB.
Trầm Thích Tồn, Sun Henry Kajiang, Lam Lee George và Nguyễn Lâm Anh Vũ, cựu phó giám đốc chi nhánh Bến Thành SCB.
Ngày 29 tháng 10, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định truy nã đối với 7 bị can.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an thông báo để mọi cơ quan, tổ chức, cá nhân biết, phát hiện, bắt giữ.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an cũng yêu cầu các bị can tự giác ra đầu thú để hưởng chính sách khoan hồng.
mọi thông tin cần thiết liên hệ điều tra viên hoàng hà số điện thoại chín mươi bảy ba trăm hai mươi một một nghìn chín trăm bảy mươi bốn
097 321 1974. Phòng 2, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng, kinh tế, buôn lậu, địa chỉ 47 Phạm Văn Đồng.
Phường Mai Dịch, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Dù đang trong thời gian được hoãn chấp hành thi hành án phạt tù 27 tháng về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Nhưng Trịnh Đức Hiếu, tức Hiếu Hổ ở thành phố Thanh Hóa vẫn tiếp tục phạm tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Và bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Thanh Hóa tạm giữ.
Đây là đối tượng hình sự cộng cán đã có 4 tiền án về các tội trộm cắp, hủy hoại tài sản.
Bắt giữ người trái pháp luật và cố ý gây thương tích.
Trịnh Đức Hiếu bị tuyên án 27 tháng tù về tội cố ý gây thương tích nhưng được hoãn chấp hành án để điều trị bệnh.
Trong thời gian hoãn chấp thi hành án, Hiếu đã đứng ra cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Và nhờ một số đối tượng hình sự khác giúp mình trong việc thu lãi, nhắc lãi, thu nợ.
Với hình thức cho vay lãi suất thỏa thuận 5 đồng một triệu một ngày.
Chỉ tính từ năm 2022 đến khi bị bắt, Hiếu đã cho ba người vay tổng số tiền là 120 triệu đồng.
Qua đó thu lợi bất chính khoảng hơn 120 triệu đồng.
Một cơ sở chuyên sản xuất hành phi cung cấp cho các chợ cũng như nhiều địa điểm ăn uống khác trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Có dấu hiệu vi phạm quy định về an toàn thực phẩm vừa bị đội cảnh sát kinh tế môi trường công an quận Thanh Khê.
Thành phố Đà Nẵng tiến hành kiểm tra và phát hiện.
Cơ sở sản xuất Thành Phi có địa chỉ nằm trên đường Trần Cao Vân, phường Xuân Hà, quận Thanh Khê.
Do một người đàn ông 52 tuổi trú tại địa phương làm chủ.
Lực lượng chức năng phát hiện cơ sở này đã có các dấu hiệu vi phạm về an toàn thực phẩm.
Như nơi sản xuất không đảm bảo vệ sinh, người chế biến không mang găng tay, đồ bảo hộ theo đúng quy định.
Qua làm việc, chủ cơ sở thừa nhận các lỗi vi phạm nêu trên và hứa khắc phục trong thời gian sớm nhất.
Công an quận Thanh Khê đã lập biên bản và khuyến cáo các hộ cơ sở kinh doanh mặt hàng thực phẩm phục vụ ăn uống trên địa bàn.
Cần nghiêm chỉnh chấp hành các quy định vệ sinh an toàn thực phẩm, tránh những tác nhân nguy cơ gây ảnh hưởng đến sức khỏe của người tiêu dùng.
Một vụ vận chuyển lợn con không rõ nguồn gốc, không giấy phép kiểm định đã bị Phòng An ninh Kinh tế Công an tỉnh Sóc Trăng.
Phối hợp với Chi cục Thú y tỉnh bắt quả tang tại ấp Ngãi Hội 2, thị trấn Đại Ngãi, huyện Long Phú, tỉnh Sóc Trăng.
Lực lượng chức năng đã bắt quả tang hai chiếc xe ô tô tải vận.
Không rõ nguồn gốc, không có giấy tờ kiểm định dịch bệnh.
Đây là hành vi vi phạm về kiểm dịch động vật vận chuyển ra khỏi địa bàn tỉnh.
Có nguy cơ cao mang virus dịch bệnh và làm lây lan trên gia súc, gia cầm tại địa phương.
Bước đầu các đối tượng khai nhận vận chuyển số lợn từ tỉnh Trà Vinh sang tỉnh Sóc Trăng.
Hiện vụ việc được lực lượng chức năng tiến hành làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị.
Tin tưởng vào những lời quảng cáo kiếm tiền nhanh chóng qua đầu tư trên mạng xã hội.
Nhiều người đã mất trắng hàng tỷ đồng để rồi khi bị cuốn theo vòng xoáy.
Một bi kịch mới lại tiếp tục bắt đầu.
Đó là để có tiền tiếp tục tham gia thì các nhà đầu tư đã tự biến mình từ nạn nhân.
Trở thành đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Chỉ trong vòng ít ngày đầu tháng 11 năm 2000.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Nghệ An đã bắt giữ liên tiếp.
Ba vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Điểm chung của các vụ án trên.
Trước khi phạm tội thì các đối tượng đều là nạn nhân mất trắng tiền tỷ.
Do đầu tư kinh doanh trên mạng xã hội.
Lúc đầu thì tôi không có dự tính là lừa cá nhân của người Trần.
Nhưng mà sau khi tôi đầu tư của thị trường cổ phiếu đấy, với lại tiền ảo nhiều.
Rồi tôi bị mất, rồi tôi bán cả nhà.
Rồi tài sản kinh tế của tôi nhiều quá.
Tôi nảy ra ý định là lừa đảo của người cá nhân.
Đặc điểm chung của ba cái vụ án đó.
Thì là bị can là nạn nhân của các trò lừa đảo trên mạng xã hội.
Và sau khi bị lừa đảo thì bị bách về tiền bạc.
Rồi vay nặng lãi để chuyển cho các đối tượng lừa đảo bí bách.
Cho nên là quay ra lừa đảo ở ngoài thực tế.
Thời gian qua, mặc dù cơ quan chức năng đã nhiều lần cảnh báo về thủ đoạn lừa đảo.
Lôi kéo người chơi kinh doanh trên mạng internet, mạng xã hội.
Nhưng vì hám lợi, nhiều người vẫn mù quáng đầu tư.
Thậm chí để có tiền tiếp tục kinh doanh trên mạng.
Một số người đã biến mình từ bị hại trở thành các đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Để rồi khi nhìn lại thì mọi chuyện đã quá muộn.

Nhiều bài học đã được.

Và trình độ công nghệ thông tin để tránh bị lừa, đặc biệt là không mắc bẫy bởi chính lòng tham của mình.
Để tránh những sự việc đáng tiếc, tiền mất tật mang.
Tiếp tục với các tin tức kinh tế trong nước đáng chú ý.
Bộ Tài chính đề xuất tiếp tục giảm thuế bảo vệ môi trường đối với xăng dầu trong năm 2024.
Là nội dung đáng chú ý được Bộ Tài chính soạn thảo trong dự thảo nghị.
Quyết của Ủy ban Thường vụ Quốc hội về mức thuế bảo vệ môi trường.
Đối với xăng dầu và mỡ nhờn trong năm 2022.
Cụ thể, thuế bảo vệ môi trường với xăng trừ ethanol vẫn giữ ở mức là 2.000 đồng một lít.
Nhiên liệu bay, dầu diesel, dầu ma rút, dầu nhờn 1.000 đồng một lít.
Mỡ nhờn 1.000 đồng một kg, dầu hỏa 600 đồng một lít.
Theo cơ quan này, nếu không giảm thuế bảo vệ môi trường thì từ ngày 1 tháng 1 năm 2024.
Mức thuế bảo vệ môi trường với xăng sẽ tăng trở lại.
Là mức 4.000 đồng một lít, nhiên liệu bay 3.000 đồng một lít, dầu diesel, dầu ma rút.
Dầu nhờn 2.000 đồng một lít, dầu hỏa 1.000 đồng một lít, mức trần là 2.000 đồng một lít.
Bộ Tài chính cho rằng nếu mức thuế bảo vệ môi trường đối với xăng, dầu, mỡ nhờn tăng.
Về mức trần từ ngày 1 tháng 1 năm 2024 sẽ gây ảnh hưởng nhất định đến tâm lý.
Đời sống sinh hoạt của người dân cũng như hoạt động sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp.
Từ đó ảnh hưởng đến lạm phát và sẽ tác động trực tiếp đến ổn định kinh tế vĩ mô.
Đặc biệt trong bối cảnh nền kinh tế đất nước đang còn đối mặt với nhiều khó khăn và nguy cơ tiềm ẩn.
Thưa quý vị, dự án luật bảo hiểm xã hội sửa đổi đã được Quốc hội cho ý kiến lần đầu.
Tại kỳ họp thứ 6 vừa qua.
Trong tờ trình thì chính phủ tiếp tục trình hai phương án liên quan đến bảo hiểm xã hội một lần.
Tại điểm d khoản 1 điều 70 tùy giảm mức hưởng.
Nhưng dự thảo không quy định về số lần được rút bảo hiểm xã hội một lần.
Dẫn đến khả năng người lao động rút nhiều lần khiến mục tiêu đảm bảo an sinh xã hội.
Cho người lao động khi về già khó đạt được như kỳ vọng.
Phương án 1 quy định việc hưởng bảo hiểm xã hội một lần đối với hai nhóm khác nhau.
Nhóm thứ nhất là người lao động đã tham gia bảo hiểm xã hội trước khi luật bảo hiểm xã hội sửa đổi có hiệu lực.
Sau 12 tháng nghỉ việc và chưa đủ 20 năm đóng bảo hiểm xã hội.
Có nhu cầu thì được nhận bảo hiểm xã hội một lần.
Nhóm thứ hai là người tham gia sau ngày 1 tháng 7 năm 2025 sẽ không được nhận bảo hiểm xã hội một lần.
Phương án 2, sau 12 tháng không thuộc diện tham gia bảo hiểm xã hội bắt buộc.
Không tham gia tự nguyện và có thời gian đóng chưa đủ 20 năm mà người lao động có yêu cầu được giải quyết một phần.
Nhưng tối đa không quá 50 tổng thời gian đã đóng vào quỹ hưu trí tử tuất.
Thời gian đóng còn lại được bảo lưu để người lao động tiếp tục tham gia và hưởng các chế độ bảo hiểm xã hội. Thì tôi cũng mong muốn làm sao mà cái.
Thời gian mà đóng bảo hiểm của tôi thì có thể là giảm xuống một chút.
Chẳng hạn như là có thể là 15 năm chẳng hạn.
Và tôi mong muốn là khi mà tôi mà còn không còn đủ điều kiện để mà đóng hoặc tham gia bảo hiểm nữa.
Thì tôi có thể là rút tất toán một cái phần nhỏ nào đó để hỗ trợ cho tôi trong một khoảng thời gian khó khăn.
Thứ nhất là cá nhân tôi là không đồng tình với cái việc là quy định là cho rút cái bảo hiểm xã hội một lần.
nếu mà chúng ta cho giúp theo hướng phương án thứ nhất

Khi mà người ta lâm vào những cái hoàn cảnh khó khăn, thay vì.

Cố gắng người ta vượt qua bằng cái cách khác thì người ta nghĩ đến cái việc là rút cái phao cứu sinh cuối cùng ra để chi tiêu. Phương án thứ hai mà cho đồng ý cho rút 50% thì đúng là tôi cũng thấy là trong dự thảo, trong báo cáo hay trong tờ trình của chính phủ.
Cũng không có nêu gì đến cái lý luận tại sao lại cho rút 50% cái thời gian đó.
Dù thực hiện phương án nào thì điều quan trọng nhất mà dự luật bảo hiểm xã hội sửa đổi.
Cần hướng đến là đảm bảo an sinh cho người lao động.
Đa số người lao động nhận tiền bảo hiểm xã hội một lần để đáp ứng nhu cầu trước mắt.
Xong khi đến độ tuổi không còn khả năng lao động sẽ không còn nguồn tiền ổn định trang trải cuộc sống.
Bởi vậy, nhà nước cần đưa ra biện pháp thiết thực để giữ chân người lao động ở lại với hệ thống an sinh.
Chính sách bảo hiểm xã hội là phải tạo một cái sự thuận lợi tốt nhất.
Và tạo được những quyền lợi cao nhất.
Độ tin cậy cao nhất cho người đóng tiền được rút ra trong những điều kiện nhất định.
Để mà họ thuận lợi trong cái quá trình thích nghi với cuộc sống.
Ta phải có chính sách tài chính vi mô để làm sao đó hay là chính sách ưu đãi tín dụng.
Để hỗ trợ người lao động, không cần phải rút hết tiền bảo hiểm xã hội để mà làm cho việc khác.
cũng không phải tiếp cận tiến dụng đơn em
Hãy tiếp cận một cái nguồn tín dụng chính sách ưu tiên xã hội với cái lãi suất ưu đãi.
Để từ đó họ vượt qua được cái giai đoạn khó khăn.
Ví dụ sau 12 tháng mà không tìm được việc thì họ có một cái khoản để tiếp tục.
Cần phải phát triển các dịch vụ đào tạo, tái đào tạo để tái hòa nhập.
Tìm được việc làm cho người lao động cũng như là hỗ trợ người lao động trong cái giai đoạn khó khăn đấy.
Mục tiêu của chính sách bảo hiểm xã hội là để đảm bảo an sinh xã hội cho người dân.
Để đạt được mục tiêu đó, cần thiết phải tuyên truyền, làm thay đổi nhận thức của họ.
Vì một xã hội tốt đẹp, bảo hiểm xã hội bao phủ toàn dân, không để ai bị.